Đoàn giám sát của Quốc hội đã có phiên họp toàn thể lần thứ hai để nghe chính phủ báo cáo về tình hình triển khai.
kết quả thực hiện chính sách pháp luật về quản lý an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Theo báo cáo của chính phủ, trong giai đoạn 2011-2016, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm đã khá đầy đủ.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu về công tác quản lý và điều hành.
Trong đó, Quốc hội ban hành 6 văn bản, Chính phủ 23 văn bản và 80 thông tư, thông tư liên tịch của các bộ Y tế, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương.
Nhờ đó, việc thanh tra, kiểm tra xử phạt về an toàn thực phẩm đã được thực hiện rốt ráo, đặc biệt là đối với các cơ sở sản xuất nhỏ lẻ.
Quy mô hộ gia đình chiếm tới 80% số cơ sở sản xuất trong cả nước.
Các vụ việc nóng như sử dụng chất cấm không rõ nguồn gốc để giấm hoa quả, chất tạo nạc, thực phẩm bẩn đã bị phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
các vụ việc nóng như sử dụng chất cấm không rõ nguồn gốc để giấm hoa quả thực phẩm bẩn đã bị phát hiện và ngăn chặn kịp thời
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu được đánh giá là giai đoạn nóng nhất của vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm từ trước đến nay
Số cơ sở bị xử lý tăng từ.
Từ 17,6% năm 2015 lên 23,4% năm 2016.
Tỷ lệ cơ sở bị phạt tiền năm 2016 cũng gấp hơn 1,3 lần năm 2015, chiếm 67.
Số tiền phạt trung bình một cơ sở tăng lên 3,73 triệu năm 2016, gấp gần hai lần so với năm 2013.